Mà tôi nhìn thấy cái nghĩa trang nổi lên, mấy cái tòa nổi lên, khác gì bạch ốc, nhìn nó chướng mắt, nhìn không vào. Là trước hết là chúng ta thấy rằng là cái gọi là quy hoạch đô thị của chúng ta chưa có một cái nhìn nó có tính chất tổng thể, nó có cái thẩm mỹ môi trường.
Đặc biệt đối với nghĩa trang Mai Dịch, trong quá trình đô thị hóa thì rất nhiều cái khu đô thị rồi là khu nhà ở mà nó đã chen lấn như thế thì nó làm mất đi cái giá trị thiêng của cái nghĩa trang Mai Dịch và cả cái giá trị thẩm mỹ của cái nghĩa trang Mai Dịch này.
Một chính quyền đô thị cần khẳng định trong quy hoạch của mình những điểm nhấn chính, vị trí, đặc tính văn hóa và các quy định khống chế để các phát triển tiếp nối không phá vỡ đi những giá trị văn hóa, đặc biệt lại là những giá trị văn hóa tâm linh.
Tuy nhiên, với những gì đang diễn ra xung quanh nghĩa trang Mai Dịch khiến nhiều chuyên gia rất băn khoăn.
Vì những cái dự án khu đô thị mới ấy là phải được phép, có phải không ạ?
Nếu có sai lầm là ở người cấp phép chứ không phải ở người xin phép.
Thế cho nên đây là do kết quả của việc cấp phép thì người ta làm, người ta được làm, người ta làm hợp pháp, thành ra người ta chẳng có gì sai.
Còn bây giờ là qua cái đó rút kinh nghiệm thì cái người cấp phép là cái người phải rút kinh nghiệm.
Những không gian văn hóa tâm linh tại Hà Nội đang bị vây lấn bởi rất nhiều công trình cao tầng.
Thực tế này không diễn ra một cách âm thầm.

Mà gần như đang hiện hữu một cách ồ ạt, công khai.
Nhưng để xử lý bất cập này cần một cái gọi là giải pháp quy hoạch rất dài hạn.
Nhưng quy hoạch chưa bao giờ là điểm nhấn tích cực của thành phố Hà Nội.